Thăm tặng quà hai gia đình chính sách, người có công đang sinh sống trên địa bàn thành phố Pleiku, Thủ tướng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn biết ơn sâu sắc những công lao, cống hiến, hy sinh to lớn của các gia đình chính sách đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc ta. Thưa quý vị, hôm nay tại Quảng Ninh, Ban Tổ chức Trung ương tổ chức hội nghị cán bộ Trung ương luân chuyển.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo các ban xây dựng Đảng, một số bộ ngành trung ương và địa phương.
Các cán bộ được Trung ương điều động, luân chuyển đang công tác tại địa phương từ Đại hội Đảng toàn quốc khóa 10, 11 và từ đầu khóa 12 đến nay.
Chủ trì hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính yêu cầu cán bộ luân chuyển sẵn sàng nhận nhiệm vụ khi được phân công.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ với tâm huyết trách nhiệm cao, cần tranh thủ tối đa sự ủng hộ của cơ quan, đảng bộ và nhân dân nơi công tác.
Các cơ quan có người được đi luân chuyển và cơ quan tiếp nhận người cần nâng cao trách nhiệm của cấp ủy.
Giúp đỡ công việc, tạo điều kiện tối đa cho người được luân chuyển nhận nhiệm vụ mới.
Từ sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đến nay, đã điều động phân công luân chuyển 16 đồng chí cán bộ trung ương về địa phương công tác.
Phân công bố trí công tác khác đối với 26 đồng chí cán bộ trung ương luân chuyển đang công tác tại địa phương.
Đến thời điểm hiện nay, còn 22 đồng chí cán bộ trung ương luân chuyển trên 36 tháng đang công tác tại địa phương.
Theo đánh giá của Ban Tổ chức Trung ương, công tác luân chuyển cán bộ được tiến hành bài bản, chặt chẽ.
Đồng bộ, minh bạch, khách quan và dân chủ hơn theo đúng chủ trương quy.
Của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, góp phần từng bước khắc phục những tồn tại yếu kém và khuyết điểm trong thời gian qua.
Cán bộ luân chuyển là cán bộ trẻ, chủ yếu là cấp thứ trưởng tương đương, có phẩm chất năng lực và triển vọng phát triển.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội nghị Việt Nam và APEC 20 năm qua và chặng đường sắp tới.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhìn lại 20 năm Việt Nam là thành viên của APEC, đánh dấu bước phát triển quan trọng chính sách đối ngoại rộng mở, đa phương hóa, đa dạng hóa và hội nhập kinh tế quốc tế, tạo động lực cho tiến trình đổi mới và hội nhập.
Hai thập kỷ qua, Việt Nam thoát khỏi tình trạng kém phát triển, gia nhập nhóm nước đang phát triển có thu nhập trung bình, với thu nhập bình quân đầu người tăng gần 7 lần, từ 350 đô la Mỹ năm 1998 tăng lên gần 2.400 đô la Mỹ hiện nay.
Việt Nam đã trở thành thành viên tích cực, có trách nhiệm của các cơ chế hợp tác khu vực và toàn cầu, là mắt xích quan trọng của nhiều liên kết kinh tế hàng đầu khu vực.
Nhiều thành viên APEC đã trở thành đối tác quan trọng nhất về thương mại và đầu tư của Việt Nam.
Trong 20 năm qua, các thành viên APEC đã vững vàng vượt khó khăn, khẳng định sự vươn lên mạnh mẽ của châu Á Thái Bình Dương, trở thành một khu vực hòa bình ổn định, một động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế toàn cầu.
Thành công của APEC có được là nhờ sự hội tụ của tầm nhìn, quyết tâm chính trị mạnh mẽ và nỗ lực không mệt mỏi của các thành viên.
Trong một thế giới siêu kết nối, chúng ta đứng trước những vận hội mới, đan xen với các thách thức chưa từng có.
Châu Á Thái Bình Dương tiếp tục là động lực của tăng trưởng.
Và liên kết kinh tế toàn cầu, có vị trí địa kinh tế và địa chính trị chiến lược quan trọng.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cho rằng, cùng với những thành tiệu, Việt Nam và APEC đang đối mặt với nhiều thách thức.
Minh chứng rõ nhất là kết quả của tuần lễ cấp cao APEC tại Papua New Guinea vừa qua.
Việc duy trì các giá trị cốt lõi của hợp tác APEC về ủng hộ hệ thống thương mại đa phương, thúc đẩy thương mại và đầu tư tự do đang đứng trước những khó khăn.
APEC cần xác định.
Các mục tiêu và nội hàm hợp tác mới để tiếp tục duy trì các giá trị cốt lõi của APEC.
Trên nền tảng ba trụ cột hợp tác vốn có, cần thúc đẩy các yếu tố phát triển bền vững, bao trùm và sáng tạo nhằm tạo động lực mới cho tăng trưởng.
Mọi sáng kiến, dự án, cơ chế hợp tác của APEC cần đặt người dân vào trung tâm của phát triển, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân và doanh nghiệp.
APEC cần nâng cao khả năng thích ứng và vai trò lãnh đạo trong quản trị kinh tế.
Cầu. APEC hoàn toàn có khả năng phát huy vai trò đầu tàu trong xây dựng cấu trúc mới ở khu vực, bảo đảm các nguyên tắc mở, công bằng, minh bạch, dựa trên luật lệ, hài hòa lợi ích của tất cả các bên trong và ngoài khu vực.
Để thực hiện vai trò đó, APEC cần tiếp tục đẩy mạnh chủ nghĩa đa phương, đặc biệt là tiên phong thúc đẩy hệ thống thương mại đa phương với vai trò trung tâm của WTO.
Bước sang thập kỷ phát triển thứ tư, trước những chuyển biến nhanh chóng và sâu sắc của cục diện thế giới và khu vực.
Dưới tác động mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, APEC đang chuyển mình căn bản, ngày càng mở rộng nội hàm hợp tác theo hướng thiết thực hơn, vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho trong không khí hữu nghị, chân thành và thẳng thắn.
Hai bên đã thông báo về tình hình phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước, trao đổi về quan hệ song phương và vấn đề quốc tế cùng quan tâm.
Tại buổi hội đàm, đồng chí Phạm Bình Minh hoan nghênh và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm Việt Nam của Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho trong việc duy trì và củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam coi trọng quan hệ truyền thống với Triều Tiên.
Việt Nam sẵn sàng chia sẻ với Triều Tiên những kinh nghiệm xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho bày tỏ vui mừng sang thăm chính thức Việt Nam và chứng kiến những thành tựu phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế mà nhân dân Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Ông Ri Yong Ho khẳng định lập trường nhất quán của Đảng, Chính phủ Triều Tiên coi trọng và mong muốn tiếp tục củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Nhất trí phối hợp xem xét các biện pháp thích hợp để củng cố và phát triển quan hệ Triều Tiên Việt Nam phù hợp với tình hình mới.
Hôm nay, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Làm trưởng đoàn đã kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại tỉnh Gia Lai.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương, đại diện lãnh đạo chuyên viên một số cục vụ, đơn vị của Bộ Công an và Ban Nội chính Trung ương.
Trong 9 tháng năm 2018, toàn tỉnh Gia Lai đã thực hiện 18 cuộc kiểm tra, giám sát việc thực hiện chỉ thị.
Nghị quyết, quy định của Đảng, Nhà nước về phòng chống tham nhũng gắn với trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy chính quyền.
Đã hoàn thành 8 cuộc kiểm tra theo kế hoạch, 3 cuộc kiểm tra đảng viên có dấu hiệu vi phạm.
Một cuộc kiểm tra việc khởi tố điều tra, truy tố, xét xử các vụ việc vụ án tham nhũng.
Phát biểu ý kiến kết luận, đồng chí Tô Lâm ghi nhận và biểu dương sự nghiêm túc của Tỉnh ủy Gia Lai.
Trong việc quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp về phòng chống tham nhũng.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí đề nghị Tỉnh ủy Gia Lai tiếp tục chỉ đạo quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm túc các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phòng chống tham nhũng.
Xây dựng chương trình hành động về phòng chống tham nhũng sát mục tiêu, quan điểm, nhiệm vụ.
Giải pháp của Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Nội dung chương trình hành động của Chính phủ thực hiện công tác phòng chống tham nhũng đến năm 2025.
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Ngô Gia Tự, mùng 3 tháng 12 năm 1908, mùng 3 tháng 12 năm 2000.
Sáng nay, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổ chức hội thảo Đồng chí Ngô Gia Tự, nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và Cách mạng Việt Nam.
Nhằm ôn lại cuộc đời hoạt động và những cống hiến to lớn của đồng chí Ngô Gia Tự đối với Đảng và cách mạng Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ sự tri ân đối với người cộng sản mẫu mực.
Dự và chủ trì hội thảo có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Hội thảo đã nhận được 37 ý kiến tham luận của các nhà.
Khoa học, đại biểu đến từ các cơ quan trung ương và địa phương.
Trong đó tập trung vào các nội dung khẳng định sự đóng góp của đồng chí Ngô Gia Tự đối với cách mạng Việt Nam.
Trên phương diện người khởi xướng phong trào vô sản hóa, đặt tiền đề cho sự ra đời của các tổ chức cộng sản ở Việt Nam.
Bên cạnh đó cũng nhấn mạnh tư tưởng, nhân cách cao đẹp của đồng chí Ngô Gia Tự.
Nhất là trong việc giáo dục, nêu gương sáng cho các thế hệ trẻ học tập và noi theo.
Giữ vững bản lĩnh chính trị, góp sức cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội thảo là dịp để đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng vẻ vang.
Khơi dậy niềm tự hào về lịch sử đấu tranh kiên cường của các thế hệ cha anh.
Nhất là thế hệ trẻ, tạo không khí sôi nổi, quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Truyền hình Nhân dân luôn duy trì sự ổn định về nội dung các chương trình phát sóng.
Bám sát định hướng chính trị, thể hiện rõ đặc điểm của một kênh truyền hình thời sự chính trị tổng hợp.
Nhằm đáp ứng yêu cầu mới, truyền hình nhân dân cần có những thay đổi theo hướng khẳng định bản sắc riêng.
Trong hệ thống truyền hình cả nước nói chung và trong hệ thống các kênh truyền hình thiết yếu nói riêng.
Đó cũng là nội dung của Hội thảo khoa học bản sắc truyền hình nhân dân diễn ra chiều nay do báo Nhân dân.
Truyền hình Nhân dân tổ chức.
Dự hội thảo có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Nhà báo Hà Đăng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương.
Nguyên tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó giáo sư tiến sĩ Hồng Vinh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Tổng biên tập Báo Nhân dân.
nguyên Phó Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng các đồng chí Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân, nguyên Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Các giáo sư, tiến sĩ và nhà khoa học.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu cho rằng.
Truyền hình nhân dân là kênh thời sự chính trị tổng hợp mang tính đặc thù riêng.
Vì vậy, cần có những đặc điểm riêng, hướng tới đó là nội dung có gì khác với kênh truyền hình khác.
Phục vụ đối tượng khán giả nào.
Chính những điều này sẽ làm nên bản sắc riêng cho truyền hình nhân dân.
Nhất là trong thời đại công nghệ số.
Việc tạo bản sắc riêng đang là thách thức của truyền hình nhân dân.
Khi mà hiện nay có nhiều kênh truyền hình khác được hình thành và phát triển.
Câu hỏi đặt ra là một kênh truyền hình của báo Nhân dân.
Truyền hình Nhân dân sẽ là cánh tay nối dài những ấn phẩm của báo.
Được phụ trợ bằng hình ảnh và âm thanh.
Hay truyền hình nhân dân sẽ là một kênh phục vụ.
Một nhóm công chúng, đại chúng, quần chúng nhân dân theo đúng tên gọi của nó.
Xét về tổng thể, trong bối cảnh thị trường truyền thông trong cả nước.
Và xu thế phát triển của truyền hình ở nước ngoài.
Thì tác giả cho rằng là định vị lại kênh truyền hình nhân dân là một kênh thông tin tổng hợp.
Là sự lựa chọn có nhiều tiềm năng nhất.
Với những mục tiêu cung cấp tin tức, bình luận thông qua các format hiện đại.
Tương tác dành cho các bản tin thời sự được cập nhật thường xuyên trong ngày.
Các chuyên đề, các chương trình tài liệu, tọa đàm.
Có chất lượng cao về mọi mặt đời sống xã hội, kinh tế, chính trị, văn hóa.
Giáo dục cho người dân Việt Nam ở mọi lứa tuổi.
Trên nền tảng và bề dày lịch sử của báo Nhân dân gần 70 năm qua.
Truyền hình Nhân dân thừa kế sâu sắc tôn chỉ mục đích của báo.
Vậy làm thế nào để tạo ra bản sắc riêng cho truyền hình nhân dân?
Nhà báo Hồng Vinh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Tổng biên tập báo Nhân dân.
nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương nhận định.
Để làm nên bản sắc của truyền hình nhân dân thì cần có bốn yếu tố cốt lõi.
Đó là tính kịp thời, tính chuẩn xác, tính đại chúng và tính định hướng. Các đồng chí hỏi tôi là tính kịp thời thì báo nào bây giờ sẽ tính kịp thời? Cái kịp thời này nó quy định bởi mấy yếu tố. Thứ nhất là cái sự đam mê nghề nghiệp.
Những người đang được giao nhiệm vụ làm truyền hình. Cái đam mê gắn với trách nhiệm. Xưa nay thì báo Nhân Dân phải nói rằng là cái uy tín của nó, cái sự cẩn trọng của nó.
Và với một cái sự bình luận thông qua một cái giác quan.
Một cái sự nhạy bén của những đội ngũ lãnh đạo, các thế hệ lãnh đạo.
Thì tôi thấy đây cũng là một kinh nghiệm để truyền hình nhân dân tiếp tục phát huy.
Theo tôi, báo Truyền hình Nhân dân tìm ra cái bản sắc thì theo tôi cái bản sắc đó.
Tức là nó là phải tạo ra cái bản sắc của bản sắc.
Bản sắc lớn là của báo Nhân Dân, anh phải tạo ra cái bản sắc của bản sắc.
Tức là cái bản sắc của anh là cách tiếp cận của anh khác.
Tiếp cận của kia trên kia là trên mặt báo, trên giấy bài viết.
Nhưng tiếp cận của anh đây là bằng hình ảnh, bằng tiếng nói, bằng tất cả.
Thì anh phải tìm được cái độc đáo của các cái tiếp cận đó.
Hội thảo đã nhận được nhiều ý kiến tham luận.
Trong đó chủ yếu tập trung vào các vấn đề bản sắc riêng là gì?
Làm thế nào tạo được bản sắc riêng trong các chuyên đề chuyên mục của truyền hình nhân dân.
Bởi bản sắc không chỉ là sự nhận dạng qua logo mà cốt lõi là giá trị các chương trình phát sóng.
Trong bối cảnh hiện nay, để tạo nên bản sắc riêng.
Truyền hình nhân dân cần xây dựng nội dung các chương trình mang tính kịp thời.
Độ chính xác cao, phản ánh trung thực nhất mọi mặt, mọi ngóc ngách của đời sống xã hội.
Và có đội ngũ phóng viên phẩm chất đạo đức, bản lĩnh chính trị vững vàng, đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Và là cánh tay nối dài thực hiện tôn chỉ mục đích của báo Nhân dân là tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tiếp theo chương trình, tuyên án 92 bị cáo vụ đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Internet. Khẩn trương điều tra máy bay Vietjet gặp sự cố tại sân bay Buôn Ma Thuột. Thưa quý vị, chiều ngày 30 tháng 11, Hội đồng xét xử phiên tòa đánh bạc nghìn tỷ qua mạng tiếp tục với phần tuyên án các bị cáo trong đường dây này.
Căn cứ kết quả xét xử sơ thẩm công khai tại tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phan Văn Vĩnh.
Năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, phạt bổ sung 100 triệu đồng.
Cũng về tội danh này, bị cáo Nguyễn Thanh Hóa bị tuyên phạt 10 năm tù, phạt bổ sung 100 triệu đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Dương phải chịu 5 năm tù về tội tổ chức đánh bạc, 5 năm tù về tội rửa tiền. Tổng cả hai hình phạt Nguyễn Văn Dương phải chịu là 10 năm tù.
Bị cáo Phan Xào Nam bị phạt 2 năm tù về tội tổ chức đánh bạc, 3 năm tù về tội rửa tiền. Tổng cả hai hình phạt Phan Xào Nam phải chịu là 5 năm tù.
Hội đồng xét xử cũng buộc Nguyễn Văn Dương nộp lại hơn 1.300 tỷ đồng tiền thu lời bất chính từ hành vi phạm tội, tịch thu 329 tỷ mà Dương rửa tiền, còn lại Dương phải nộp bổ sung ngân sách và kê biên, tạm giữ các tài sản khác để bảo đảm thi hành án.
Buộc Phan Xào Nam nộp lại 926 tỷ đồng tiền thu lời bất chính từ hành vi phạm tội để sung ngân sách, tịch thu 518 tỷ đồng do Nam rửa tiền, còn lại Nam phải nộp bổ sung ngân sách.
Đối với ba nhà mạng Viettel, Vinaphone và Mobifone được hưởng.
Tổng số tiền hơn 1.230 tỷ đồng, trong đó Viettel là hơn 913 tỷ đồng, Vinaphone là gần 150 tỷ đồng, Mobifone là hơn 171 tỷ đồng.
Đây là số tiền thu lời không chính đáng đã được chứng minh nên việc hưởng lợi của các nhà mạng là không có căn cứ pháp lý.
Hội đồng xét xử xét thấy cần phải trừ các chi phí hợp lý, trong đó Viettel chỉ phải nộp lại hơn 90 tỷ đồng, Vinaphone chỉ phải nộp hơn 13 tỷ đồng và Mobifone chỉ phải nộp lại hơn 15 tỷ đồng.
Các bị cáo khác đã bị hội đồng xét.
Xử tuyên phạt các mức án phù hợp với từng tội danh để bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật.
Ngày 30 tháng 11, Ủy ban thẩm phán Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tổ chức phiên họp để xét xử giám đốc thẩm vụ án lùi xe trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Trước đó, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã ký kháng nghị theo thủ tục giám đốc thẩm, hủy bản án phúc thẩm và sơ thẩm vụ án xe container đâm xe Innova lùi trên cao tốc khiến 4 người tử vong để điều tra lại.
Sau khi xem xét hồ sơ vụ án và qua ý kiến của các thành viên hội đồng xét xử, Ủy ban thẩm phán đã quyết định chấp nhận kháng nghị của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, đề nghị hủy bản án phúc thẩm số 181 của Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên và bản án hình sự sơ thẩm số 402018 của Tòa án Nhân dân thị xã Phổ Yên, chuyển hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội để điều tra lại theo thủ tục chung.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, vào 23 h ngày 29 tháng 11 tại sân bay Buôn Ma Thuột.
Máy bay mang số hiệu VJ356 từ thành phố Hồ Chí Minh đi Buôn Ma Thuột chở 207 khách đã tiếp đất trong tình trạng mất cân bằng, tạo ra tiếng động lớn.
Phi hành đoàn đã lập tức phát thông báo khẩn cấp yêu cầu toàn bộ hành khách bỏ lại hành lý, thoát ra ngoài qua cửa thoát hiểm và phao trượt.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân sự cố này.
Tôi đang có mặt tại sân bay Buôn Ma Thuột, nơi mà chuyến bay mang số hiệu VJ356 từ thành phố Hồ Chí Minh đến Buôn Ma Thuột gặp sự cố vào tối ngày 29 tháng.
11. Hiện nay thì theo thông tin từ đại diện của Cảng hàng không Buôn Ma Thuột, Cục Hàng không đã thành lập tổ điều tra để điều tra sự cố này.
Theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, chuyến bay của hãng hàng không Vietjet mang số hiệu VJ356, hành trình Thành phố Hồ Chí Minh Buôn Ma Thuột đã gặp sự cố nghiêm trọng trong quá trình hạ cánh.
Hai bánh trước của máy bay đã bị văng mất trong khi hạ cánh. Máy bay đã dừng lại an toàn tại đường cất hạ cánh.
Tổ bay và phi hành đoàn đã triển khai tình huống khẩn cấp, hỗ trợ 207 hành khách thoát hiểm an toàn.
Trong đó 6 hành khách bị thương nhẹ đã được đưa đi kiểm tra tại bệnh viện. Hiện cả 6 hành khách này đều được xuất viện trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Đến 12 h ngày 30 tháng 11, chiếc máy bay bị sự cố đã được kéo vào bãi đỗ số 5 an toàn.
Lực lượng chức năng cũng đã tìm thấy một chiếc bánh máy bay bên cạnh đường cất hạ cánh số.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đang chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam và các đơn vị liên quan khẩn trương khắc phục.
Đưa đường cất hạ cánh bị ảnh hưởng bởi sự cố và khai thác trở lại vào lúc 14 h ngày 30 tháng 11.
Thưa quý vị, vào hồi 11 giờ ngày 29 tháng 11, tàu Cảnh sát biển 2012 Hải đội 202, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 2 nhận được lệnh cơ động tiếp cận.
Cứu nạn tàu cá số hiệu DNA 91060 bị chết máy, trôi giạt trong vùng biển động ở phía đông cách đảo Cồn Cỏ 30 hải lý.
Sau gần 2 giờ cơ động, tàu cảnh sát biển 2012 đã tiếp cận được tàu bị nạn do ông Cao Minh Tấn.
Trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 10 thuyền viên, sức khỏe của các thuyền viên đều ổn định.
Lúc 9 giờ ngày 30 tháng 11, tàu cảnh sát biển 2012 đã đưa 10 ngư dân và tàu cá gặp nạn về cảng Hải đội 2.
Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng bảo đảm an toàn, bàn giao cho lực lượng chức năng theo quy định.
Ngân hàng Nhà nước vừa đưa ra dự thảo sửa đổi bổ sung thông tư 24/2015 quy định cho vay ngoại tệ của tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài đối với khách hàng vay nhằm kiểm soát cho vay ngoại tệ theo hướng thu hẹp dần các nhu cầu vay vốn bằng đô la Mỹ.
Theo đó, việc cho vay ngắn hạn để thanh toán ra nước ngoài trước khi nhập khẩu hàng hóa dịch vụ nhằm thực hiện phương án sản xuất.
Kinh doanh hàng hóa phục vụ nhu cầu trong nước chỉ được thực hiện đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Cùng với mục đích trên, nhưng nếu cho vay chung dài hạn sẽ được thực hiện đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2015.
Riêng đối với việc cho vay ngắn hạn để thanh toán ra nước ngoài trước khi nhập khẩu hàng hóa, dịch vụ nhằm thực hiện phương án sản xuất.
Kinh doanh hàng hóa xuất khẩu được thực hiện không bị giới hạn về mặt thời gian.
Tuy nhiên, để được lọt vào danh sách những công ty đủ điều kiện được vay ngoại tệ.
Thì khách hàng vay phải có đủ ngoại tệ từ nguồn thu sản xuất, kinh doanh để trả nợ vay.
Theo Ngân hàng Nhà nước, quy định như trên nhằm thực hiện lộ trình kiểm soát cho vay ngoại tệ.
Theo hướng thu hẹp các nhu cầu vay vốn.
Tín dụng ngắn hạn ngoại tệ cần phải được kiểm soát chặt chẽ theo hướng thu hẹp dần.
Nhất là trong bối cảnh tỷ giá và thị trường ngoại tệ được ngân hàng nhà nước điều hành tương đối ổn định.
Theo số liệu do Tổng cục Thống kê cung cấp, ước tính số khách quốc tế đến Việt Nam 11 tháng đầu năm 2018.
Đạt hơn 14 triệu lượt khách, tăng hơn 21% so với cùng kỳ năm 2018.
Như vậy, những tháng cuối năm, lượng khách quốc tế đến Việt Nam vẫn liên tục tăng.
Ước tính số khách du lịch nội địa đạt 73,9 triệu lượt khách, trong đó có 36,1 triệu lượt khách lưu trú.
Số khách quốc tế đến Việt Nam đạt 14.123.556 lượt.
Trong đó lượng khách đến bằng phương tiện đường không đạt gần 11,4 triệu lượt khách.
Khách đến bằng phương tiện đường biển đạt 204.375.
Khách đến bằng phương tiện đường bộ đạt 2.521.949 lượt.
Cũng theo Tổng cục Du lịch, trong 11 tháng đầu năm 2018.
Hầu hết các thị trường khách đều tăng như Hàn Quốc tăng 46.
Hồng Kông tăng 32,8%, Phần Lan tăng 29,8%, Trung Quốc tăng 26,9% so với cùng kỳ năm.
Những tháng cuối năm, ngành du lịch tiếp tục phấn đấu duy trì tốc độ tăng trưởng khách du lịch quốc tế và nội địa.
Hoàn thành mục tiêu được giao trong năm 2018.
Đón phục vụ khoảng 15,7 triệu.
Lượt khách quốc tế, 80 đến 82 triệu.
Lượt khách nội địa. Trong phần tin quốc tế, căng thẳng Mỹ-Trung, tâm điểm của hội nghị G20.
Bắt đầu thị sát đường dây kết nối hai miền Triều Tiên.
Hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 lần thứ 10.
Chính thức khai mạc hôm nay.
Tại thủ đô Buenos Aires của Argentina.
Trong bối cảnh căng thẳng gia tăng giữa các nền kinh tế lớn của thế giới.
Khả năng hội nghị có thể đạt được sự nhất trí về thương mại, biến đổi khí hậu.
Cùng nhiều vấn đề khác đang trở nên khó khăn hơn.
Trong ngày 29 tháng 11 theo giờ địa phương, lãnh đạo nhiều nền kinh tế lớn của G20.
Như Tổng thống Mỹ Donald Trump, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Lãnh đạo các nước EU đã tới Buenos Aires.
Nhiều cuộc gặp song phương giữa lãnh đạo các nước cũng đã diễn ra trước thềm hội nghị.
Dự kiến chương trình nghị sự của hội nghị gồm hai kênh.
Trong kênh tài chính sẽ bao gồm cuộc họp của các chủ tịch ngân hàng trung ương.
Và các bộ trưởng tài chính để thảo luận chủ đề hợp tác toàn cầu về chính sách tài chính và tiền tệ.
Đầu tư cơ sở hạ tầng, chính sách tài khóa và các quy định tài chính.
Kênh thứ hai gồm nhiều chủ đề phi tài chính khác nhau như giới tính, năng lượng.
Lao động, khoa học cùng với nhiều chủ đề khác.
Một quan chức giấu tên cho biết sau hơn 2 ngày đàm phán gần như liên tục.
Vẫn còn nhiều tranh cãi về các vấn đề liên quan và đến nay các bên mới chỉ thống nhất được gần 2 phần 3 số nội dung của tuyên bố chung.
Các vấn đề vẫn đang còn bỏ ngỏ và chưa đạt được sự đồng thuận bao gồm thương mại, khí hậu, di cư, người tị nạn và chủ nghĩa đa phương.
Trước một loạt chủ đề nóng và nhiều tranh cãi như vậy, giới quan sát nhận định.
Nước chủ nhà Argentina sẽ đóng một vai trò quan trọng để giúp các bên xích lại gần nhau hơn.
Hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20.
Không chỉ nóng với những vấn đề quan trọng của toàn cầu.
Mà còn là nơi sẽ diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Cộng đồng quốc tế đang kỳ vọng hai nhà lãnh đạo sẽ tìm được lời giải cho cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Mặc dù không đặt nhiều kỳ vọng, song giới phân tích nhận định.
Hội nghị thượng đỉnh G20 lần này sẽ là một diễn đàn tốt hơn cho Mỹ và Trung Quốc.
Thảo luận các vấn đề liên quan tới cuộc đối đầu thương mại đang diễn ra.
Mọi người luôn có cảm nhận là chính quyền của Tổng thống Donald Trump.
Sẽ đưa ra một lập trường thương mại cứng rắn hơn với Trung Quốc.
So với những gì Mỹ đã thực hiện với Mexico và Canada.
Các vấn đề trọng yếu gây chia rẽ giữa hai nước.
Bao gồm đánh cắp quyền sở hữu trí tuệ, trợ giá của chính phủ.
và chính sách ép buộc chuyển giao công nghệ sẽ khó có bước đột phá ngay tại hội nghị ở Argentina.
Washington và Bắc Kinh đã chuẩn bị cho cuộc gặp cấp cao giữa Tổng thống Donald Trump.
Và Chủ tịch Tập Cận Bình bên lề hội nghị.
G20 tại Argentina từ lâu, với hy vọng tìm ra giải pháp chấm dứt cuộc chiến tranh thương mại.
Đang phủ bóng đen lên nền kinh tế thế giới.
Thương mại toàn cầu đang phải đối mặt với tình huống phức tạp.
Các bên đều mong đợi hội nghị thể hiện sự đoàn kết. 就 支 持 多 边贸 易体。
Chúng ta hành động để tạo nên bước tiến thực chất cho nền kinh tế.反 对 单边 主 义。
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng cuộc gặp hai nhà lãnh đạo Mỹ và Trung Quốc lần này.
Khó có thể mang lại một thỏa thuận toàn diện.
Song kịch bản có khả năng xảy ra nhất là hai bên đạt được.
Thỏa thuận đình chiến thương mại nặng tính ngoại giao.
Truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin.
Cựu Chủ tịch Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol Mạnh Hoành Vĩ.
Đã bị khai trừ khỏi Ủy ban Toàn quốc Hội nghị Chính trị Hiệp thương Nhân dân.
Cơ quan cố vấn chính trị cấp cao của Trung Quốc.
Theo Tân Hoa Xã, Ủy ban Toàn quốc Chính hiệp đã nhất trí hủy bỏ tư cách thành viên của ông Mạnh Hoành Vĩ.
Sau khi các chủ tịch và phó chủ tịch ủy ban đã thông qua quyết định khai trừ ông này.
Trong cuộc họp vào ngày 26 tháng 10 vừa qua.
Quyết định trên được đưa ra sau khi Ủy ban Giám sát Quốc gia Trung Quốc thông báo.
Mở cuộc điều tra về nghi vấn phạm pháp luật đối với cựu chủ tịch Interpol.
Đầu tháng 10 vừa qua, Interpol đã mở cuộc điều tra nghi vấn ông Mạnh Hoành Vĩ mất tích.
Sau khi trở về Trung Quốc từ hôm 25 tháng 9.
Vợ của ông Mạnh Hoành Vĩ cho biết bà không nhận được tin tức của chồng mình.
Kể từ khi ông rời khỏi trụ sở của Interpol tại Lyon, Pháp vào cuối tháng 9.
Pháp cũng đã tiến hành một cuộc điều tra riêng và cho biết.
Ông Mạnh Hoành Vĩ đã lên máy bay để tới Trung Quốc.
Song không rõ điểm đến sau đó của quan chức 64 tuổi này.
Sáng nay, một đoàn tàu Hàn Quốc đã khởi hành lên phía Bắc để tham gia chuyến thị sát đường sắt chung kéo dài 18 ngày.
Mà hai miền Triều Tiên đang tiến hành như một phần trong nỗ lực hiện đại hóa.
Tiến tới tái kết đường sắt ở khu vực biên giới giữa hai miền.
Đoàn tàu của Hàn Quốc gồm 6 khoang, chở hàng chục quan chức và chuyên gia Hàn Quốc đã rời ga Dorasan.
Với điểm đến là ga Panmun, gần thành phố biên giới Kaesong của Triều Tiên.
Dự kiến từ nay đến ngày 17 tháng 12, đoàn tàu sẽ thị sát tuyến đường ray dài 1.200 km ở miền Bắc.
Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Cho Myung Kin khẳng định chuyến thị sát lần này là một phần nội dung trong thỏa thuận.
Đã được lãnh đạo hai miền Triều Tiên ký kết hồi tháng 4 vừa qua nhằm đẩy nhanh quá trình hòa giải.
Và mở ra một tương lai mới trên bán đảo Triều Tiên.
Đây cũng là chuyến thị sát đầu tiên như vậy giữa hai miền kể từ năm 2007.
Đồng thời là lần đầu tiên một đoàn tàu của Hàn Quốc có hành trình từ núi Kumgang đến sông Tumen kể từ sau chiến tranh Triều Tiên.